Xin chào quý vị và các bạn.
Trong đêm nay, mưa rào và rông vẫn sẽ tiếp tục duy trì tại Bắc Bộ.
Trong đó khu vực Trung Du vùng núi có mưa vừa mưa to.
Nguy cơ về lũ quét và sạt lở đất vẫn lên rất cao, nhất là ở các tỉnh vùng núi.
Vì thế bà con cần hết sức lưu ý.
Sang ngày mai có nắng gián đoạn với mức nhiệt trong ngày không quá cao.
Trưa chiều chỉ ở trong ngưỡng 30 ba mươi ba độ.
Ở miền Trung, khu vực các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh.
Trong đêm nay và ngày mai vẫn có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa mưa to, với nền nhiệt khá dễ chịu, cao nhất trong ngưỡng 31 ba mươi bốn độ.
Trong khi đó thì các khu vực khác của miền Trung, các tỉnh từ Quảng Bình xuống đến Bình Thuận.
Vẫn duy trì nắng nóng gay gắt diện rộng với nền nhiệt trưa chiều mai đạt ngưỡng 35 ba mươi bảy độ.
Có nơi đặc biệt gay gắt khi mức nhiệt vượt ngưỡng 38 độ.
Ở phía Nam, khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ sẽ có xu hướng tăng mưa trở lại.
Khi gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh hơn.
Thời gian mưa vẫn chủ yếu.
Tập trung về chiều tối, còn ban ngày trời vẫn có nắng.
Nhiệt độ ở Tây Nguyên sẽ dao động từ 21 đến 32 độ, khu vực Nam Bộ từ 25 đến 34 độ, có nơi cao hơn.
Đến với Biển Đông, tại quần đảo Hoàng Sa không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió Tây Nam cấp 4, cấp 5, với nhiệt độ từ 27 đến 33 độ.
Còn tại quần đảo Trường Sa, chiều tối có mưa rào và rải rác có nơi có rông.
Tầm nhìn xa trên 10 km, giảm xuống từ 4 đến 10.

Với nhiệt độ từ 26 đến 32 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có lúc có mưa rào và dông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh với nhiệt độ từ 25 đến 33 độ.